Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 9 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, với thủ đoạn mượn danh, mạo danh cộng tác viên, phóng viên của một số báo tạp chí để đe dọa người khác chiếm đoạt tài sản.
Tám đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên khởi tố.
Các đối tượng này đã làm giả bằng cấp rồi nộp hồ sơ làm cộng tác viên, phóng viên của một số báo và tạp chí.
Sau đó tới cơ quan doanh nghiệp, tổ chức hộ kinh doanh với danh nghĩa là phóng viên, cộng tác viên của báo, tạp chí.
Để thu thập thông tin, gây sức ép tống tiền doanh nghiệp và chiếm đoạt tài sản.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa xét xử bị cáo Đặng Ngọc Hoàng Trang, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2019 đến năm 2022, Trang đã lập và làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch và bất động sản Trang Quỳnh.
Có trụ sở ở thôn Túy Loan Đông, xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Do kinh doanh bất động sản thua lỗ nên Trang nảy sinh thủ đoạn mua bán đất ảo hoặc có khả năng chuyển đổi mục đích sử dụng.
Từ đất trồng cây lâu năm thành đất sản xuất thương mại dịch vụ khiến nhiều người dân tin tưởng và chuyển tiền đặt cọc.
Cho đến thời điểm bị phát hiện, Trang đã lừa đảo hơn 4,2 tỷ đồng của hai bị hại.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Đặng Ngọc Hoàng Trang 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng kết hợp với Công an thành phố Sóc Trăng vừa bắt giữ 4 đối tượng.
Gồm Lâm Vĩnh Phúc tức Đen, Trần Thị Kim Tuyền, Nguyễn Phương Bắc và Nguyễn Thanh Tùng tức Tùng Nhện.
Đều trú trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày hôm qua, kiểm tra nhà trọ số 413/27 đường Dương Minh Quan, phường 3, thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Phúc, Bắc và Tùng đang có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng trọ của Phúc.
Khám xét phòng trọ của Phúc và Tùng thu giữ 108 bịch ma túy đá.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Thị Kim Tuyền nằm trên đường Võ Văn Kiệt.
Phường 2 thành phố Sóc Trăng, thu giữ thêm 6 bịch ma túy đá.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bị can bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Hoàng Sơn Nam và Phạm Minh Tiến về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ đầu năm cho đến nay, hai đối tượng đã thực hiện thành công 14 vụ trộm cắp xe máy.
Trong đó có 8 vụ trên địa bàn thành phố Biên Hòa, huyện Trảng Bom, Đồng Nai và 6 vụ ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tài sản sau khi trộm cắp, Tiến và Nam giao bán trên mạng xã hội và đưa đi cầm cố tại Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại, công an đã thu hồi được 8 xe máy là tang vật các đối tượng trộm cắp trước đó.
Đối tượng Phạm Minh Tiến đang bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Mở rộng điều tra vụ án buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố 23 bị can về hành vi buôn lậu.
Cơ quan thực thi pháp luật cũng tổ chức thi hành lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 6 bị can trong vụ án trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và tỉnh Long An, thu giữ nhiều tài liệu quan trọng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu xảy ra tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của chuyên án 920G.
Đây là vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện theo dõi chỉ đạo, được dư luận xã hội quan tâm.
Chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm 2020 để đấu tranh với đường dây buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng, tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ tại các tỉnh, thành phố phía Nam và miền Trung Tây Nguyên.
Kết thúc giai đoạn 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa ra xét xử và tuyên án đối với 74 bị cáo.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.